Doanh nghiệp muốn phát triển bền vững phải dựa trên ba yếu tố chủ yếu là con người, môi trường và lợi nhuận.
Đó là nhận định được đưa ra trong buổi đối thoại quốc tế phát triển bền vững ngành công nghiệp dệt may Việt Nam được tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Trong quá trình hội nhập quốc tế, Việt Nam đã tham gia 16 hiệp định thương mại tự do, trong đó có hai FTA thế hệ mới.
Bên cạnh những cam kết về quy tắc xuất xứ hàng hóa để được ưu đãi thuế quan, Việt Nam còn phải thực hiện những cam kết rất cao về lao động và môi trường.
Theo các đại biểu, tại buổi đối thoại, hiện Việt Nam vẫn còn gặp nhiều khó khăn khi thực hiện những cam kết này, khi 80% các doanh nghiệp dệt may là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Bởi vậy, Hiệp hội Dệt may Việt Nam đã triển khai chương trình xanh hóa dệt may Việt Nam, trong đó nhấn mạnh chính sách quy hoạch các khu công nghiệp dệt may đủ lớn.
Từ 300 đến 500 hectare để xây dựng khu vực xử lý nước thải đáp ứng đủ điều kiện tiêu chuẩn của nhà nước.
Sự quy hoạch có tính thực tiễn cao sẽ giúp ngành quản trị được những rủi ro về nguồn nước, môi trường.
Lao động, mang lại giá trị phát triển bền vững cho ngành dệt may Việt Nam.